Qua công tác nắm tình hình, phát hiện Hận có nhiều hoạt động nghi vấn liên quan đến ma túy nên lực lượng công an đã tiến hành lập án đấu tranh.
Đến chiều ngày 26 tháng 11, Hận bị bắt quả tang cùng tang vật là 2 kg ma túy đá.
Tại cơ quan công an, Hận thừa nhận do không có việc làm ổn định, lại chơi bời, nợ nần nhiều nên mua ma túy về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Được biết, Hận từng có tiền án về hành vi cướp giật và trộm cắp tài sản, chỉ mới ra tù cách đây không lâu.
Nhóm 6 bảo vệ thi công điện gió và người dân xảy ra hỗn chiến khiến hai người bị thương phải nhập viện điều trị.
Công an huyện Đắk Song, tỉnh Đắk Nông cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với các đối tượng Nông Đức Mạnh.
Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long và Trần Văn Duy cùng trú tại huyện Đắk Song để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Theo kết quả điều tra ban đầu, đội bảo vệ của công ty trách nhiệm hữu hạn dịch vụ bảo vệ.
Tâm QB có hợp đồng bảo vệ cho doanh nghiệp điện gió Đắc Rung.
Ngày 16 tháng 11 năm 2021, đội bảo vệ đã cử gần 20 nhân viên bảo vệ, trong đó có Nông Đức Mạnh, Trần Văn Duy, Chu Đức Mạnh.
Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long đến bảo vệ quá trình thi công trụ điện WT 28 ở thôn 3, xã Thuận Hà, huyện Đắk Song.
Đến khoảng 10 giờ 30 phút cùng ngày, khi xe của công ty điện gió chở thiết bị vào đến gần chân trụ điện WT 28.
Khu vực đất thi công công trình của công ty thì một số người dân, trong đó có ông Nguyễn Văn Mạnh trú tại xã Thuận Hà, Đắc Song.
Kéo vào khu vực chân trụ để ngăn cản, lăng mạ, không cho đơn vị thi công thực hiện nhiệm vụ.
Thấy vậy, lực lượng bảo vệ đã đứng thành hàng ngang để ngăn cản yêu cầu người dân ra khỏi khu vực thi công nên giữa hai bên xảy ra xô xát.
Ông Nguyễn Văn Mạnh cầm gậy tre đánh lực lượng bảo vệ công ty nhưng không trúng.
Sáu bảo vệ trên đã dùng gậy cao su đánh liên tiếp về phía.
Ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người khác. Ông Nguyễn Văn Mạnh và một số người dân dùng gậy tre đánh lại lực lượng bảo vệ.
Hậu quả làm hai người bị thương là ông Nguyễn Văn Mạnh, người dân, và Trần Văn Duy, bảo vệ.
Công ty điều em đi vô trong trụ, ngăn cản dân ra để khỏi công trình đang làm việc.
Sau đó em vô mời ra thì bên dân có xảy ra là cái cọ, cái xô xát.
Đầu tiên là dân có cầm gậy đánh bảo vệ.
Sau đó thì bên bảo vệ có cầm gậy cao su chống trả này.
Ngay sau khi tiếp nhận tin báo, lãnh đạo công an huyện Đắk Song đã huy động lực lượng nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để tiến hành khám nghiệm hiện trường và triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra làm rõ vụ việc.
Từ đầu năm đến nay thì triển khai có cái dự án điện gió thì giữa doanh nghiệp và người dân đã xảy ra một số cái vụ việc xích mích.
Chúng tôi phải củng cố hồ sơ để xử lý.
Hiện nay đã xử lý 4 vụ hành chính.
Và xử phạt 15 đối tượng, xử lý hình sự 4 vụ 10 đối tượng về các hành vi cụ thể như là cố ý gây thương tích.
Hủy hoại tài sản, gây rối trật tự công cộng.
Hiện nay đang tiếp tục củng cố tài liệu chứng cứ để xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đắk Song đang tiếp tục củng cố hồ sơ để xử lý nghiêm đối với Nông Đức Mạnh.
Chu Đức Mạnh, Nguyễn Văn Đồng, Nguyễn Văn Đạt, Nguyễn Văn Long, Trần Văn Duy.
Đồng thời, mở rộng điều tra, xác minh để xử lý các đối tượng liên quan theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình vừa có quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phan Sinh Thành và Ngô Mạnh Linh ở huyện Quảng Trạch về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trong khoảng thời gian từ tháng 5 đến tháng 8 năm 2021, trên vùng biển thuộc các xã Quảng Phú, Quảng Đông, Cảnh Dương.
Thuộc huyện Quảng Trạch, tập trung các ngư dân đến khai thác sò biển.
Sau khi khai thác, ngư dân tập kết vào các bãi và liên hệ thương lái các tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh đến thu mua.
Lợi dụng danh nghĩa của công ty Phước Thịnh, Phan Sinh Thành cùng đồng bọn đến các điểm tập kết đe dọa, ép buộc.
Các chủ tàu khai thác và thương lái đến tập kết mua bán tại cảng Phước Thịnh thuộc thôn Vinh Sơn, xã Quảng Đông.
Đây là cảng cá đang trong quá trình xây dựng, chưa được phép hoạt động.
Các đối tượng soạn thảo các hợp đồng dịch vụ nhằm hợp thức hóa hành vi thu tiền trái phép.
Với mức giá từ 3 đến 5 nghìn đồng một kg sò, sau đó ép buộc các chủ thương lái ký kết.
Quá trình điều tra, phòng cảnh sát hình sự đã làm rõ có 32 nạn nhân ở ba tỉnh Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Bị các đối tượng cưỡng đoạt số tiền trên 800 triệu đồng, thu thập hàng trăm trang tài liệu cùng với nhiều chứng cứ khác.
Ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trước đó Phan Sinh Thành cùng với đồng bọn là 5 đối tượng khác.
Đã bị cơ quan công an khởi tố và bắt bị can để tạm giam về hành vi cố ý gây thương tích.
Do các đối tượng gây ra vào ngày 11 tháng 8 năm 2021.
Chuyên cướp giật điện thoại di động của các lái xe taxi, sau đó lại dùng chính những chiếc điện thoại này.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đó là hành vi của Bùi Khắc Long, chú thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Hiện đối tượng đã bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, Long khai nhận với thủ đoạn thuê xe taxi từ thành phố Thanh Hóa.
Về thị xã Nghi Sơn.
Sau đó mượn điện thoại di động của lái xe taxi để gọi về nhà, nhưng thực chất là cướp giật tài sản.
Sau khi tẩu thoát thành công, đối tượng đã dùng chính những chiếc điện thoại này gọi điện cho những người.
Trong danh bạ, mạo danh lái xe, nhắn tin trên mạng xã hội như Zalo, Facebook nói bị tai nạn giao thông.
Mong được vay tiền để đi cấp cứu.
Chỉ tính từ ngày 15 tháng 11 đến khi bị bắt, Long đã gây ra hàng chục vụ cướp giật tài sản.
Và lừa đảo chiếm đoạt hàng trăm triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đề nghị.
Ai là bị hại của đối tượng Bùi Khắc Long, hãy báo ngay cho đội cảnh sát hình sự công an thị xã Nghi Sơn.
Để được giải quyết.
Thời gian qua, tình hình tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến công nghệ cao.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên có diễn biến phức tạp.
Các đối tượng sử dụng thủ đoạn tinh vi, lợi dụng sự nhẹ dạ cả tin, mất cảnh giác của người dân.
Để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Xuất phát từ nhu cầu kiếm tiền online.
Khoảng cuối tháng 8 năm 2021, người phụ nữ này vào mạng xã hội Facebook.
Để tìm các trang tìm kiếm việc làm.
Sau đó chị nhận được một đường link gửi vào Zalo với nội dung tham gia vào ứng dụng kiếm tiền online.
Trên sàn coinex.
Tiếp đến, chị được một số đối tượng hướng dẫn cách thức cài ứng dụng trên điện thoại di động.
Đăng ký tài khoản, hướng dẫn nạp tiền và tham gia các gói nhiệm vụ của ứng dụng.
Với cam kết 100% hoàn thành nhiệm vụ và nhận phần thưởng.
Ban đầu với số tiền tham gia ít, khi hoàn thành các nhiệm vụ.
Chị nhận được tiền gốc và tiền thưởng theo thỏa thuận.
Tuy nhiên, khi chị nạp số tiền từ 5 triệu đồng trở lên để chơi.
Lúc này ứng dụng liên tục báo lỗi, yêu cầu chị nạp thêm số tiền lớn khác.
Để nhận tiền gốc và tiền thưởng trước đó.
Xong càng nộp thêm tiền, chị càng bị chiếm đoạt số tiền lớn hơn.
Bước đầu là tôi bỏ vốn là 150.000, sau đó là 300, sau đó 500, rồi tăng lên 3 triệu và 5 triệu.
Và số tiền tôi bắt đầu đến 5 triệu là đã được thưởng số tiền lên rất là lớn.
Thì tôi phải nạp thêm vào để tôi mới lấy lại được cả gốc và lãi.
Thì cứ như vậy, số tiền tôi tham gia vốn gốc bỏ ra trong quá trình từng bậc thang một.
Thì số tiền gốc của tôi đã bị mất là gần 1 tỷ đồng và nay đã mất hoàn toàn không lấy lại được.
Đây là một dạng lừa đảo chiếm đoạt tài sản thông qua ứng dụng trên điện thoại thông minh.
Diễn ra khá nhiều trong thời gian qua.
Ngoài ra, một số thủ đoạn lừa đảo phổ biến như mạo danh cán bộ công an, viện kiểm sát, tòa án.
Gọi điện thoại cho bị hại.
Thông báo về việc vi phạm pháp luật hoặc liên quan đến vụ án, yêu cầu các bị hại chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Lập tài khoản giả mạo hoặc hách thông tin tài khoản Zalo, Facebook của bị hại.
Sau đó nhắn tin cho người thân, người quen của bị hại nhờ chuyển tiền, vay tiền, nạp thẻ điện thoại.
Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thái Nguyên.
Từ đầu năm 2021 đến nay, đơn vị đã tiếp nhận 9 vụ, 9 bị hại đến trình báo về việc bị các đối tượng.
Sử dụng công nghệ cao thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt trên 6 tỷ đồng. Khi thực hiện các giao dịch tài chính ngân hàng.
Người dân cần đề cao tinh thần cảnh giác trước thủ đoạn ngày càng tinh vi.
Của các đối tượng lừa đảo chiếm đoạt tài sản công nghệ cao, đồng thời tích cực tố giác tội phạm.
Tới cơ quan chức năng khi phát hiện các đối tượng có hành vi vi phạm.
Kịp thời ngăn chặn, không để hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Công an tỉnh Bắc Ninh vừa phá chuyên án đấu tranh với ổ nhóm môi giới mại dâm trên không gian mạng.
Bắt quả tang ba đôi nam nữ có hành vi mua bán dâm tại nhà nghỉ Hà Vi.
Thuộc khu 10, phường Đại Phúc, thành phố Bắc Ninh.
Ba đối tượng có hành vi môi giới mại dâm gồm Nguyễn Đức Lợi, 34 tuổi, Nguyễn Quý Quyên, 33 tuổi.
Cùng ở huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn và Dương Đình Lương, 34 tuổi, ở huyện Tân Kỳ, tỉnh Nghệ An.
Lợi là đối tượng chủ mưu cầm đầu ổ nhóm môi giới mại dâm.
Lợi sử dụng các tài khoản Zalo, Facebook, các trang web đăng tin bài, hình ảnh gái mại dâm để mời chào khách.
Khi khách có nhu cầu sẽ bình luận dưới các bài viết.
Lợi sẽ cho khách số điện thoại để kết bạn gia lô, nhắn tin trao đổi và gửi hình ảnh gái bán dâm cho khách chọn.
Sau khi thỏa thuận xong, Lợi, Lương và Quyên điều gái bán dâm đã được chọn đến các nhà nghỉ, khách sạn mà khách đặt trước.
Giá tiền thỏa thuận cho mỗi lần bán dâm là từ khoảng 600.000 đồng đến 2 triệu đồng.
Lợi, Lương và Quyên được hưởng 50% số tiền gái bán dâm thu của khách.
Thưa quý vị, không chỉ tại Hà Nội, trước diễn biến số ca nhiễm COVID-19 trong cộng đồng tăng cao.
Nhiều địa phương đã phải ra văn bản khẩn dừng các hoạt động không thiết yếu như karaoke, vũ trường, massage, làm đẹp.
Chỉ trong 2 ngày 24 và 25 tháng 11, Quảng Nam ghi nhận 92 ca mắc mới.
Trong đó nhiều ổ dịch liên quan đến các quán karaoke, quán ăn.
Trường học. Chính vì vậy, kể từ 12 giờ ngày 26 tháng 11, tỉnh Quảng Nam tạm dừng một số hoạt động.
Để tập trung công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín như karaoke, vũ trường, massage, quán bar.
dạp chiếu phim, trò chơi điện tử công cộng.
Kể từ giờ ngày hôm qua, thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn cũng tạm dừng một số dịch vụ không thiết yếu tương tự.
Các cơ sở dịch vụ ăn uống trong nhà, nhà hàng được mở cửa hoạt động đến 23 giờ hàng ngày.
Và phải đảm bảo thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch theo quy định của Bộ Y tế.
Tuyệt đối không kinh doanh dưới lòng đường, vỉa hè.
Ngoài ra, bốn xã Kỳ Tiến, Kỳ Phong, Kỳ Bắc, Kỳ Giang của huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai, huyện Yên Lạc, tỉnh Vĩnh Phúc.
Hay tỉnh Bắc Ninh cũng đã siết chặt công tác phòng chống dịch, dừng các hoạt động không thiết yếu.
Sau khi liên tục phát hiện các ca f.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin 113 online hôm nay.
Chương trình An ninh toàn cảnh tiếp tục với tiểu mục Sức khỏe 365 sau ít phút.